Sang diễn biến thể thao quốc tế, ở châu Âu.
Trong khi các giải vô địch quốc gia đều đã bước vào.
Kỳ nghỉ đông thì riêng Ngoại hạng Anh vẫn.
Tiếp tục thi đấu. Tối mai, những trận đấu.
Vòng 18 sẽ được diễn ra trong ngày.
Boxing Day, ngày lễ tặng quà. Đáng chú ý,
Sẽ là sự góp mặt của hai ông lớn.
Thành London là Chelsea và Arsenal.
Sau hai trận thua liên tiếp.
Trước Everton và Manchester City.
Cùng với tỷ số 1-2 và tụt xuống.
Vị trí thứ tư trên bảng xếp hạng.
Arsenal đang rất cần một chiến thắng để lấy lại.
Niềm tin nơi người hâm mộ. Đoàn quân của
Huấn luyện viên Arsene Wenger có cơ hội hiện thực hóa.
Mục tiêu trên sân nhà.
Khi chỉ phải tiếp đón West Brom. Đây là.
Đội bóng đang xếp thứ 8 trên bảng xếp hạng.
Nhưng tỏ ra thiếu bản lĩnh khi đụng phải những đối thủ.
Lớn với việc mới để thua cả Chelsea.
Và Man United trong 3 vòng đấu gần đây.
Sẽ không bất ngờ nếu West Brom.
Lại nhận thêm thất bại dưới tay Arsenal.
Một đội bóng đang rất khát khao chiến thắng.
Về mặt lực lượng, pháo thủ thành London sẽ ra sân.
Mà không có sự phục vụ của Santi Cazorla.
Và Per Mertesacker vì chấn thương.
Tuy nhiên, một tin vui cho người hâm mộ Arsenal.
Là tiền đạo Danny Welbeck đã có thể tập luyện.
Đầy đủ trở lại và sẵn sàng ra sân.
Người hâm mộ có quyền chỉ trích.
Các cầu thủ mỗi khi đội bóng chơi.
Không tốt. Tuy nhiên, tôi rất hài lòng.
Với các học trò của mình. Họ luôn ra sân thi đấu.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất. Chúng tôi đã gặp.
Một số sai lầm ở thời điểm quyết định và để thua.
Đáng tiếc trong hai trận trước. Tuy nhiên,
Điều đó sẽ không được phép xảy ra trong trận đấu.
cũng trong lễ tặng quà hai mươi sáu tháng mười hai
Chelsea được đá trên sân nhà trước Bournemouth đứng thứ 10.
Nhưng không quá khó chơi, trong khi đội đầu bảng.
đang hướng đến trận thắng thứ mười hai liên tiếp
Ở giải Ngoại hạng thì Bournemouth để thua đến 5 trên 8 trận.
Gần nhất. Với thực lực quá chênh lệch.
Ngay cả khi Chelsea không có sự phục vụ.
Của tiền đạo Diego Costa và tiền vệ.
Kante thì The Blue vẫn tràn đầy hy vọng.
Kiếm thêm 3 điểm.
Tôi đã nghiên cứu kỹ đối thủ, họ là.
Một đội bóng có tổ chức tốt, luôn luân chuyển.
Bóng từ phía dưới và gây áp lực mạnh mẽ.
Huấn luyện viên Eddie Howe của Bournemouth còn trẻ.
Nhưng đang làm rất tốt công việc của mình.
Tôi thích ông ấy và có sự tôn trọng rất lớn.
Dành cho ông ấy. Đây chắc chắn sẽ là.
Một trận đấu hấp dẫn.
Phần cuối của bản tin ngày hôm nay sẽ là.
Những tin tức của làng banh nỉ thế giới.
Mới đây, tay vợt người Argentina.
Juan Martín del Potro đã xác nhận.
Với giới truyền thông về việc anh sẽ không.
Tham dự Australian Open 2000.
Nhằm đảm bảo thể lực cho mùa giải mới. Cuối.
Tháng 11 vừa qua, Juan Martín del Potro.
Cùng các đồng đội đã có màn lội ngược dòng.
Ngoạn mục trước đội tuyển Croatia trong trận.
Chung kết Davis Cup để lần đầu đăng quang.
Tại giải đấu này. Tuy nhiên.
Với việc cày ải liên tục trong năm 2000.
Thể lực của Del Potro đã bị.
Suy giảm nghiêm trọng. Mới đây.
Tay vợt người Argentina đã lên tiếng xác nhận.
Anh sẽ rút lui khỏi giải Grand Slam đầu tiên.
Trong năm 2017, để đảm bảo.
Thể lực cho mùa giải mới.
Trong mùa giải 2017, tôi muốn.
Có được nền tảng thể lực mạnh mẽ nhất.
Và tôi cần đưa ra những quyết định phù hợp.
Thật vui vì trước đó, tôi đã cùng đồng đội.
Giành danh hiệu Davis Cup. Vì thế tôi sẽ.
Thoải mái hơn trong mùa giải mới. Na mnie.
Trong năm tới, Del Potro đặt mục tiêu.
Lọt vào top 10 tay vợt mạnh nhất thế giới.
Với phong độ mạnh mẽ như đã thể hiện.
ở lửa sau mùa giải hai nghìn mười sáu
Thì đây là mục tiêu hoàn toàn có thể trở thành hiện thực.
Với Anh. Được biết, tay vợt 28 tuổi.
khởi đầu mùa giải hai nghìn mười sáu
Với thứ hạng 1042 thế giới.
Sau 2 năm vật lộn với chấn thương cổ tay.
Nhưng vào nửa cuối năm nay, anh đã thể hiện.
Một phong độ ấn tượng khi giành huy chương bạc.
Tại Olympic Rio và giúp đội tuyển.
Argentina lần đầu tiên đăng quang tại Davis Cup.
Hiện tại, Del Potro đang đứng thứ 38 trên bảng xếp hạng của.